Tối nay vẫn còn có mưa rào và dông rải rác, tập trung chính ở khu vực Nam Tây Nguyên và Nam Bộ. Ban ngày trời nắng nên nhiệt độ trong ngày hôm nay ở Nam Bộ vẫn dao động trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Còn ở Tây Nguyên nhiệt độ phổ biến là từ 30 đến 31 độ, một số nơi có thể cao hơn.
Đáng lưu ý là từ nay cho đến những ngày đầu tháng 10, mực nước sông Cửu Long sẽ lên theo chiều.
Với đỉnh chiều thường xuất hiện từ 16 đến 18 giờ.
Triều cường rơi đúng vào thời điểm mưa rông xuất hiện, vì thế ở khu vực Nam Bộ nói chung.
Và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng cần phải đề phòng tình trạng ngập úng.
Trên biển, thời tiết tốt vẫn duy trì trên hầu khắp các khu vực biển.
Từ ven bờ ra ngoài khơi, từ Bắc, giữa và cả Nam Biển Đông đều ít mưa.
Ở hai huyện đảo Trường Sa và huyện đảo Hoàng Sa, gió đông bắc ở mức cấp 4, cấp 5.
Mưa rông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, biển lặng.
Thời tiết thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.